Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết đang lập thủ tục để tổ chức đấu giá 17 thửa đất vàng.
Tại trung tâm thành phố Biên Hòa và huyện Trảng Bom để có vốn triển khai một số dự án.
Và tăng thu ngân sách của địa phương.
Cụ thể trong tháng 11 và 12 năm 2018, tỉnh Đồng Nai sẽ đưa ra đấu giá 17 thửa đất vàng.
Ở thành phố Biên Hòa và huyện Trảng Bom với giá khởi điểm là hơn 540 tỷ đồng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị các sở ban ngành.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa và huyện Trảng Bom phải phối hợp chặt chẽ.
Hoàn tất hồ sơ để đưa các khu đất công có giá trị cao vào đấu giá.
Đặc biệt khâu định giá các thửa đất đưa ra đấu giá phải sát với giá thị trường.
Trước thông tin Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra đấu giá các khu đất vàng.
Dư luận trong cán bộ đảng viên và nhân dân địa phương ủng hộ chủ trương.
Tuy nhiên, đề nghị các cơ quan chức năng cần giám sát chặt chẽ, nhất là khâu định giá.
Tránh trường hợp đất vàng được bán với giá rẻ như đã từng xảy ra tại không ít địa phương trong cả nước thời gian qua.